Của Việt Nam. Cục Phòng vệ Thương mại cảnh báo các doanh nghiệp thép trong nước cần tuân thủ các quy định của nước nhập khẩu về xuất xứ hàng hóa.
Không tiếp tay cho các hành vi truyền tải bất hợp pháp, gian lận thương mại.
Đồng thời thường xuyên liên lạc với Cục Phòng vệ Thương mại để cập nhật thông tin diễn biến xuất khẩu.
Để có phương án xử lý kịp thời khi vụ việc xảy ra. Ủy ban nhân dân thành phố.
Quả phức tạp về an ninh trật tự.
Ủy ban nhân dân tp Hcm đã kiến nghị Bộ Tài chính trình Chính phủ đưa loại hình.
Kinh doanh dịch vụ đòi nợ thuê vào danh mục ngành nghề cấm kinh doanh.
Trường hợp không cấm kinh doanh, kiến nghị Bộ Tài chính tham mưu Chính phủ sửa đổi.
Bổ sung Nghị định số 104/2007 NDCP.
Thưa quý vị, 5 phút của chương trình sẽ đem đến những thông tin kinh tế mới nhất.
Được chúng tôi cập nhật hàng ngày.
Quý vị có thể theo dõi chương trình qua YouTube Truyền hình Nhân dân.
Và trên trang web nhândântv.vn, chuyên mục Nhịp sống kinh tế.